Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nông Văn Cán.
Hiện là Phó phòng Kinh tế Hạ tầng huyện Nguyên Bình.
Nguyên là giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư và Xây dựng huyện Nguyên Bình.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong quá trình thực hiện kiểm soát các dự án có sử dụng nguồn vốn chương trình.
Mục tiêu quốc gia giảm nghèo 135 tại tỉnh Cao Bằng.
Công an tỉnh Cao Bằng phát hiện dự án thi công xây dựng thiết bị công trình cấp điện sinh hoạt.
Xóm Nậm Sơ, xã Phan Thanh, huyện Nguyên Bình do Ban Quản lý Dự án Đầu tư và Xây dựng huyện Nguyên Bình.
Làm chủ đầu tư.
Khi đó do ông Nông Văn Cán là giám đốc ban quản lý có nhiều sai phạm.
Bước đầu, cơ quan chức năng xác định việc thanh toán tiền sai quy định của ông Cán.
Đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.